Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ninh vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội, Phòng.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Nguyên cùng một số đơn vị liên quan triệt phá đường dây hoạt.
Động tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng SFX Capital. Qua khai thác dữ liệu hệ thống.
Sfx, bước đầu cơ quan công an xác định có 18.000 tài khoản tham gia cá cược trên sàn sfx.
Do đường dây của đối tượng Đào Minh Sáng sinh năm 1984, trú tại Hoài Đức, Hà Nội tổ chức. Số tiền.
Giao dịch qua sàn từ năm 2019 cho đến nay lên đến 90 triệu đô la Mỹ, tương đương 2.160 tỷ đồng. Tại.
Quảng Ninh tiến hành kiểm tra một địa điểm văn phòng chi nhánh sàn SSFX tại Hạ Long. Cơ quan công.
An đã triệu tập 10 đối tượng có liên quan, trong đó có hai đối tượng đại lý giữ vai trò tổ chức đánh.
Bạc và 8 đối tượng người chơi tham gia sàn SFX giữ vai trò là con bạc. Qua đấu tranh, cơ quan công an.
Tiến hành bắt giữ khẩn cấp 4 đối tượng đều trú tại thành phố Hạ Long, thu giữ 10 điện thoại di.
Động, 5 máy tính, một thẻ ngân hàng và nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh.
Bạc trên không gian mạng. Một đối tượng có hành vi mua bán trái phép 4 bánh heroin vừa bị phòng cảnh.
Sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai bắt quả tang. Vào khoảng 15 h 30 phút ngày.
Tháng 6, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai đang làm.
Nhiệm vụ tại tuyến quốc lộ 279 thuộc thôn Ta Náng, xã Nậm Xé, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai, phát hiện một đối tượng.
Đang điều khiển xe mô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn. Tổ công tác đã yêu cầu đối tượng dừng xe và.
Kiểm tra, phát hiện trong bao tải xác rắn đối tượng đang đeo trên người có 4 bánh hình hộp chữ nhật. Đối.
Tượng khai nhận là ma túy. Tại cơ quan công an, đối tượng khai là Giàng Thị Mú, trú tại huyện Than Uyên.
Tỉnh Lai Châu. Mú khai nhận đang mang số ma túy trên từ Lai Châu sang Lào Cai để bán nhưng chưa.
Kịp thực hiện hành vi thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ. Với hành vi chống người thi hành công.
Vụ Trần Tích Tùng trú tại xã Tam Anh Bắc, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã bị cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an thành phố Tam Kỳ khởi tố vụ án, bắt tạm giam đối tượng để điều tra làm rõ.
Vào ngày 29 tháng 5 vừa qua, qua công tác nắm tình hình, nghi vấn xe máy hiệu Future Neo không.
Gắn biển số là xe bị trộm trước đó tại xã Tam Tiến. Công an phường An Sơn đã phối hợp với công an.
Các xã Tam Tiến, Tam Xuân tiếp cận và xác minh điều tra. Khi thấy lực lượng công an, Tùng.
Định nổ máy bỏ chạy nhưng đã bị chặn lại và yêu cầu xuất trình giấy tờ xe để kiểm tra. Tại đây, Tùng.
Đã cầm hai con dao dài 25 cm lao tới chém tổ công tác và lấy một hòn đá lớn ném về phía tổ công tác.
Gây thương tích cho một đồng chí. Sau đó đối tượng mở nắp bình xăng xe máy, dùng bật lửa châm lửa đốt.
Rồi tẩu thoát. Sau 2 ngày lần trốn, Tùng đã bị công an thành phố Tam Kỳ bắt giữ.
Bằng thủ đoạn là giả danh cán bộ tòa án thông qua mạng xã hội Facebook và Zalo, đối tượng Nguyễn.
Thị Huệ sinh năm 1992, trú tại xã Tân Thành, huyện Lục Nam đã lừa đảo hơn 20 người ở nhiều tỉnh thành.
Khác nhau với số tiền hàng trăm triệu đồng. Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Huệ thì cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang đã thu giữ được nhiều điện thoại, sim.
Thẻ ATM cùng với nhiều tăng vật liên quan đến hành vi lừa đảo.
Theo đó, với thủ đoạn hết sức tinh vi, Huệ đã lập một Facebook ảo có tên Thị Hoài vào nhóm Facebook.
Có tên thủ tục ly hôn, bình luận vào các bài viết muốn tư vấn ly hôn trên hội nhóm. Sau đó khi có người.
Nhắn tin cần tư vấn, Huệ nói có quen biết với cán bộ bên tòa án có thể giải quyết nhanh chóng. Sau khi.
Con mồi cắn câu, Huệ cho số điện thoại, bảo là cán bộ tòa án. Tuy nhiên không ai khác vẫn là Huệ. Khi.
Bị hại gọi điện đến, Huệ giới thiệu mình là cán bộ tòa án, yêu cầu mọi người chuyển khoản trước.
Khi hướng dẫn làm thủ tục ly hôn. Tinh vi hơn nữa, để tránh bị phát hiện, với mỗi con mồi, Huệ thường.
Cho số tài khoản mang tên một người khác, sau đó mới chuyển vào tài khoản của mình. Từ năm 2021 đến.
Nay, đối tượng Huệ đã lừa đảo hơn 20 người ở khắp các tỉnh thành như Hải Dương, Thái Nguyên, Bắc Giang.
Với số tiền hàng trăm triệu đồng. Thời gian vừa qua trên địa bàn huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Xuất hiện tình trạng các đối tượng mua bán xe máy cũ không có giấy tờ, biển kiểm soát giả.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Quỳnh Phụ đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 5 đối tượng về tội.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tại cơ quan công an, Lưu Thiện Thái sinh năm 1986 khai nhận từ tháng 1 năm 2022 đến tháng 4 năm 2022.
Thái đã mua lại các xe mô tô không có giấy tờ, không rõ nguồn gốc, sau đó thông qua mạng xã hội.
Đặt làm giả các giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô.
Xe máy biển kiểm soát do công an huyện Quỳnh Phụ, công an huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương, công an.
Huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định cấp theo yêu cầu của người mua xe rồi bán cho nhiều người để hưởng lợi.
Mở rộng điều tra, công an huyện Quỳnh Phụ làm rõ thêm 4 đối tượng có hành vi sử dụng con dấu hoặc.
Tài liệu của cơ quan tổ chức. Vụ án đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của từng đối tượng để xử.
Lý theo quy định của pháp luật. Một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng tại chợ Điếm ở xã Đà Sơn, huyện Đô.
Lương, tỉnh Nghệ An đã thiêu rụi một kiosk và khiến một người phụ nữ tử vong. Theo đó, vào khoảng 3 giờ sáng.
Ngày hôm nay, người dân sinh sống gần chợ Điếm thuộc xã Đà Sơn, huyện Đô Lương nghe tiếng nổ lớn. Phát.
Hiện đám cháy, người dân lập tức đến dập lửa, đồng thời gọi điện báo cho lực lượng cảnh sát. Sau khi.
Dập lửa xong thì phát hiện một người phụ nữ đã tử vong. Theo thông tin ban đầu, nạn nhân tử vong là.
Phụ nữ sinh năm 1965, trú tại xã Lạc Sơn, huyện Đô Lương, bán hoa quả vàng mã tại chợ Điếm. Bước đầu xác.
Vào khoảng 3 giờ sáng cùng ngày, nạn nhân ra kiosk để dọn hàng bán thì đã xảy ra vụ cháy và không.
Thể thoát ra ngoài. Tại hiện trường, hàng hóa trong kiosk đã bị lửa thiêu rụi hoàn toàn và hiện lực.
Lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy. Kính thưa quý vị, Công an tỉnh Bình.
Thuận vừa phát hiện bắt giữ một phương tiện ô tô vận chuyển hơn 8.000 loại hàng hóa nhập lậu trên.
Tuyến quốc lộ 1A. Trước đó, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Bắc Bình.
Phối hợp cùng đội 1 phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Thuận tiến hành dừng phương.
Tiện ô tô khách mang biển kiểm soát 74B 00849 do ông Phùng Quốc Vũ sinh năm 1981, ngụ tại tổ 8.
Phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, tỉnh Đà Nẵng điều khiển, có dấu hiệu nghi vấn vận chuyển hàng.
Hóa nhập lậu tại đoạn qua khu vực thuộc thị trấn Chợ Lầu, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận. Qua kiểm.
Tra khám phương tiện vận tải phát hiện trên 8.000 hàng hóa nhập lậu không có hóa đơn chứng từ gồm.
Chủ yếu là mỹ phẩm, bia rượu. Qua khai thác, tài xế xe khách cho biết số hàng hóa trên được vận chuyển.
Từ các kho bãi tập kết trái phép tại tỉnh Quảng Trị đi tiêu thụ tại tp hcm. Hiện công an huyện Bắc.
Bình đã tạm giữ phương tiện cùng hàng hóa vi phạm để tiếp tục tiến hành xác minh xử lý đúng quy định.
Pháp luật. Công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang vừa phá án và bắt giữ 5 đối tượng trộm tài sản.
Đã gây ra nhiều vụ án trộm trên địa bàn tỉnh trong thời gian gần đây. Qua điều tra ban đầu.
Năm đối tượng khai nhận đã thực hiện 7 vụ trộm tài sản trên địa bàn huyện Cai Lậy, thị xã Cai Lậy.
Huyện Tân Phước. Tất cả năm đối tượng đều nghiện ma túy, không có nghề nghiệp nên rủ nhau đi trộm.
Tài sản để tiêu xài và sử dụng ma túy. Ngoài ra, bốn đối tượng Lê Văn Phúc, Lê Hữu Vinh, Nguyễn Trí.
Chiêu và Huỳnh Hải Đăng đều có tiền án về tội trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích. Tang vật mà.
Lực lượng công an thu giữ gồm 4 xe mô tô, một vỏ lãi. Công an thị xã Cai Lậy đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Sáng nay ngày 9 tháng 6, một kho xưởng đồ gỗ trong lúc không hoạt động nhưng vẫn bất ngờ bốc cháy.
Vụ việc xảy ra tại địa bàn huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh. Thông tin ban đầu vào khoảng 9 giờ sáng.
Đám cháy bất ngờ xuất phát từ sân thượng của căn nhà số 254 đường Nguyễn Bỉnh.
xã Phú Xuân, huyện Nhà Bè, sau đó lan xuống bên dưới. Ở phía dưới của căn nhà là xưởng sản xuất.
Gỗ chuyên làm nội thất bàn ghế và nhiều vật dụng dễ cháy nên khi gặp lửa đã bốc cháy dữ dội.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Nhà Bè huy động.
Xe chữa cháy cùng hàng chục cảnh sát đến dập lửa. Sau đó lực lượng chữa cháy ở khu vực lân cận cũng được.
Sáng nay ngày 9 tháng 6, một kho xưởng đồ gỗ trong lúc không hoạt động nhưng vẫn.
Bất ngờ bốc cháy, vụ việc xảy ra tại địa bàn huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh. Thông tin ban đầu vào khoảng 9 giờ sáng.
Đám cháy bất ngờ xuất phát từ sân thượng của căn nhà số 254 đường Nguyễn Bỉnh, xã Phú Xuân.
Huyện Nhà Bè, sau đó lan xuống bên dưới. Ở phía dưới của căn nhà là xưởng sản xuất gỗ chuyên làm.
Nội thất bàn ghế và nhiều vật dụng dễ cháy nên khi gặp lửa đã bốc cháy dữ dội. Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Nhà Bè huy động 4 xe chữa cháy cùng hàng chục cảnh sát đến dập.
Lửa. Sau đó lực lượng chữa cháy ở khu vực lân cận cũng được điều động tới chi viện. Sau khoảng một giờ.
Đám cháy được dập tắt. Một số người dân cho biết thời điểm cháy, trong xưởng không có công nhân do.
Đi công trình, bên trong chỉ có một người phụ nữ trông giữ. Khi phát hiện khói lửa, người này kịp.
Thoát ra ngoài nên không có thương vong về người. Đám cháy làm căn xưởng rộng khoảng 100 m2 bị thiêu.
Rụi. Gần xưởng có ba giữ xe nằm trong bãi đã được lực lượng chữa cháy bảo vệ kịp thời.
Chiều ngày 9 tháng 6, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh tuyên án phúc thẩm vụ sai phạm tại công ty cổ phần.
Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Tất Thành Cang, cựu phó.
Bí thư Thường trực Tp Hcm 8 năm 6 tháng tù về tội vi phạm về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây.
Thất thoát lãng phí. Tại phiên tòa ngày 9 tháng 6, hội đồng xét xử nhận định bản án sơ thẩm xét xử các bị.
Cáo là đúng người đúng tội, không oan sai. Các bị cáo trong vụ án đã có hàng loạt sai phạm trong.
Về chuyển nhượng 9 triệu cổ phần của công ty phát triển Nam Sài Gòn cho công ty Nguyễn Kim. Nhưng.
Không thông qua đấu giá, không được tổ chức có chức năng thẩm định giá làm thẩm định. Sai phạm của.
Các bị cáo gây thất thoát tài sản nhà nước hơn 669,6 tỷ đồng. Sau khi xem xét các tình tiết giảm.
Nhẹ như khắc phục hậu quả, nhân thân tốt, gia đình có công với cách mạng. Quá trình công tác có nhiều.
Đóng góp, có thái độ ăn năn hối cải của các bị cáo. Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm tuyên phạt ông.
Tất Thành Cang 8 năm 6 tháng tù, giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo 18 tháng tù so với mức án sơ thẩm.
Bị cáo Tề Trí Dũng, nguyên tổng giám đốc của IPC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sadeco, lệnh án 19 năm.
Tù. 9 bị cáo còn lại nhận mức án từ 3 năm tù treo đến 14 năm tù. Ngày 9 tháng 6, Phòng Cảnh sát.
Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đã phát hiện xe ô tô do Huỳnh Tấn Đàn, sinh năm 1975.
Trú tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển. Qua kiểm tra, phát hiện tạm giữ trên một.
Tấn phân bón nghi giả và 30 tấn nguyên liệu chưa rõ nguồn gốc xuất xứ và các trang thiết bị sản.
Xuất phân bón. Cơ quan công an xác định mặc dù không được các cấp có thẩm.
Quyền cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện sản xuất phân bón, nhưng vào tháng 5 năm 2020, Đàn đã đăng ký thành lập.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu thương mại nông nghiệp Thịnh Phát, trụ sở tại phường 3, quận Gò Vấp.
Tp hcm để tạo vỏ bọc, đồng thời tiến hành hoạt động sản xuất, mua bán phân bón trên địa bàn tỉnh Đắk Lắc.
Không thông báo với chính quyền địa phương. Đàn mua phân bón không rõ nguồn gốc xuất xứ từ miền Tây.
Sau đó thuê nhân công đóng thành bao bì sản phẩm phân bón NPK xuất xứ Mỹ. Quá trình điều tra, cơ quan công an đã thu giữ.
Thêm khoảng 100 tấn phân NPK do công ty Thịnh Phát bán ra cho các đại lý phân bón trên địa bàn các tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông.
Công an tỉnh Nghệ An vừa khởi tố hai bị can Trần Hữu Đạt 42 tuổi và Bùi Thị Lường 45 tuổi, cả hai đều là cán bộ.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy lợi Bắc Nghệ.

Ngày 8 tháng 6, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An phối hợp cùng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An đã tiến hành.
Tống đạt các quyết định khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai bị can.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy lợi Bắc Nghệ An về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 11 năm 2017 đến ngày 27 tháng 6 năm 2019, Trần Hữu Đạt và Bùi Thị Lường đã không tham gia kiểm tra quá trình thực hiện.
Và nghiệm thu công trình nhưng vẫn ký xác nhận vào 28 hồ sơ sửa chữa và tạo vết do xí nghiệp thủy lợi Đô Lương thực hiện. Gây.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 900 triệu đồng. Như vậy đến nay đã có 8 đối tượng bị khởi tố trong vụ án nói trên.
Quảng cáo những sản phẩm hàng hóa không có bán, sau đó để người mua đặt hàng, chuyển tiền rồi chiếm đoạt luôn tiền đặt hàng.
Vụ việc vừa mới xảy ra tại huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ là lời cảnh tỉnh cho người dân nâng cao cảnh giác khi mua hàng trực tuyến.
Khoảng tháng 4 năm 2022, Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ nhận được đơn tố giác của nạn nhân ở xã Phùng Nguyên, huyện Lâm Thao.
Về việc mình bị lừa đảo khi mua hàng qua mạng.
Sau khi anh đặt hàng và chuyển hơn 16 triệu đồng để mua linh kiện điện thoại thì cũng là lúc anh mất liên lạc với người bán hàng.

Sau khi tiếp nhận tin báo của bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao đã xác lập chuyên án.
Chỉ trong một thời gian ngắn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao đã làm rõ thủ phạm của vụ lừa đảo trên.
Là Nguyễn Văn Hải, chú tại huyện Văn Yên.
Tỉnh Yên Bái. Tại cơ quan điều tra, Hải khai nhận Hải đã lập tài khoản Zalo phụ kiện đồ buôn.
Tham gia vào các nhóm kinh doanh mua bán, sửa chữa điện thoại để trao đổi.
Thỏa thuận về việc mua bán linh phụ kiện điện thoại di động với mục đích để chiếm đoạt tiền của những người đặt mua hàng.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định Nguyễn Văn Hải đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của 39 người ở nhiều tỉnh thành trên cả nước với tổng số tiền chiếm đoạt gần 379 triệu đồng.
Lợi dụng cái lòng tin tin tưởng của nhau.
Giữa người mua hàng và người bán hàng thì không quen biết với nhau.
Và chỉ dựa trên lòng tin với nhau.
Qua đó thì dễ chuyển tiền thanh toán với nhau và tội phạm mạng thì lợi dụng cái hoạt động này triệt để.
Để chiếm đoạt cái tài sản người dân.
Qua cái vụ việc này thì người dân phải thận trọng.
Thứ nhất là đối với khách hàng, người mua thì phải kiểm tra rõ nguồn gốc xuất xứ.
Của hàng hóa được bán. Thứ hai là chủ sở hữu khi mà bán hàng là những ai.
Và cái việc thanh toán thì phải được thực hiện xác nhận khi mà nhận được đơn hàng rồi.
Chứ không có cái tình trạng là chúng ta chuyển tiền sau đó thì bị đối tượng chiếm.

Trong xu thế của thời đại công nghệ 4.0 như hiện nay, việc mua bán hàng trên mạng internet diễn ra khá phổ biến.
Từng bước thay thế các phương thức mua bán hàng truyền thống trước đây. Không thể phủ nhận những tiện ích từ việc mua hàng qua mạng mang lại.
Nhưng nó luôn tiềm ẩn nhiều rủi ro cho cả bên bán và bên mua.
Chính vì vậy, cùng với việc nâng cao cảnh giác của người dân thì các cơ quan quản lý nhà nước.
Cần xây dựng và ban hành những quy định chặt chẽ để kiểm soát các hành vi trốn thuế.
Cũng như hạn chế những rủi ro từ việc mua bán hàng qua mạng mang lại.